Đó là tình hình dịch bệnh trên thế giới. Quay trở lại với Việt Nam.
Vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh có hai trẻ nhập viện do nhiễm não mô cầu, một tử vong, một phải cắt chi.
Các chuyên gia y tế nhận định mùa hè là mùa của viêm não với nhiều loại vi khuẩn.
Virus gây bệnh và có thể gây tử vong trong 24 giờ.
Thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, mỗi năm bệnh viện tiếp nhận khoảng 500 bệnh nhi.
Mắc hai bệnh lý viêm não và viêm màng não.
Bệnh xảy ra quanh năm, nhưng hay xảy ra vào mùa nắng nóng, đặc biệt từ tháng 5 đến tháng 8.
Có thời điểm bệnh viện điều trị cho 30 trẻ.
Bệnh ngày càng có chiều hướng gia tăng, nhiều trường hợp phải thở máy, hồi sức tích cực.
Trong đó có những cháu mới chỉ 2 đến 3 tháng tuổi.
Nhiều trẻ khi đến bệnh viện đã biến chứng nặng về thần kinh như bại não, động kinh.
Thậm chí nhiều trẻ mất hết tri thức, điều trị vô cùng khó khăn.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn An Nghĩa, phó khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Tp hcm cho biết, bệnh viện vừa mới tiếp nhận hai ca bệnh viêm não mô cầu.
Một ca bệnh 4 tuổi đã tử vong sau 6 tiếng nhập viện.
Thời tiết miền Nam đang chuyển từ mùa khô sang mùa mưa là điều kiện thuận lợi.
Để bệnh não mô cầu lây lan.
Sau khi dịch Covid-19 được kiểm soát, có hoạt động trở lại bình thường.
Làm tăng tiếp xúc trong khi thời gian qua gián đoạn tiêm chủng vaccine não mô cầu.
Do đó, nhóm yếu thế là trẻ em, trẻ em dưới 6 tháng tuổi chưa được tiêm ngừa.
Người trên 60 tuổi có bệnh nền, dễ bị vi khuẩn mô cầu tấn công.
Bệnh có thể xảy ra với bất kỳ ai và bất kỳ độ tuổi nào.
Trong đó tuổi thường gặp nhất là trẻ em dưới 5 tuổi và thanh thiếu niên.
Triệu chứng bệnh không đặc biệt ở giai đoạn sớm.
Thường dễ nhầm với bệnh cúm do triệu chứng khá giống nhau.
Do vậy không dễ chẩn đoán sớm để điều trị.
Bệnh có thể gây tử vong trong vòng 24 giờ vì diễn tiến nhanh.
Có thể cướp đi sinh mạng của một người khỏe mạnh chỉ trong 24 giờ.
Kể từ khi phát hiện triệu chứng đầu tiên.
Thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương cho thấy.
Tỷ lệ trẻ bị mắc các bệnh lý về viêm màng não đứng thứ ba trong số các bệnh lý và điều trị.
Là nguyên nhân gây tử vong đứng thứ hai cho trẻ dưới 5 tháng tuổi.
Trẻ cũng có thể mắc viêm não thứ phát sau khi mắc các bệnh như cúm, sởi, thủy đậu.
Quai bị do virus biến thể, gây viêm não, thường sau 1 đến 2 tuần.
Điều đáng nói, các bệnh viêm não, viêm màng não thường không có dấu hiệu điển hình.
Ở giai đoạn sớm, với các biểu hiện lâm sàng giống các bệnh đường hô hấp khác như sốt.
Đau đầu, buồn nôn.
Tuy nhiên, cũng có trẻ không có những triệu chứng này, đặc biệt ở nhóm trẻ sơ sinh.
Ban đầu trẻ có thể chỉ quấy khóc, rên rỉ hay nhìn ngược, hay trớ, chán ăn.
Do đó, việc phát hiện viêm não, viêm màng não ở trẻ nhỏ rất khó khăn.
Ở giai đoạn muộn, trẻ có các triệu chứng thần kinh như lờ đờ, kích thích vật vã.
Giật, hôn mê. Do đó cha mẹ cần đặc biệt lưu ý đến các dấu hiệu sớm của trẻ.
Khi thấy trẻ sốt cao, uống hạ sốt không đỡ, kèm thêm đau đầu, mệt, buồn nôn và nôn.
Kích thích thay đổi ý thức nhẹ, phụ huynh cần đưa trẻ vào viện ngay.
Tuyệt đối không nên giữ trẻ ở nhà điều trị dẫn đến hôn mê, co giật.
Mới đưa đến viện, lúc đó bệnh đã ở giai đoạn muộn, để lại di chứng nặng nề.
Để phòng bệnh, người dân thực hiện tốt một số biện pháp sau.
Thực hiện tốt vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
Súc miệng, họng bằng các dung dịch sát khuẩn mũi họng thông thường.
Thực hiện tốt vệ sinh nơi ở, thông thoáng nơi ở, nơi làm việc.
Chủ động tiêm phòng vaccine phòng bệnh cho trẻ, vaccine được tiêm tại các cơ sở tiêm chủng dịch vụ.
Khi có biểu hiện sốt, đau đầu, buồn nôn và nôn, cổ cứng.
Cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.